Kỷ niệm 131 năm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, tại nhiều quốc gia đã diễn ra các hoạt động tôn vinh những người đã làm việc hết mình.
Vì sự phát triển của đất nước và đồng thời cũng để người lao động bày tỏ tiếng nói nhằm cải thiện điều kiện làm việc.
Tại Cuba, hàng trăm nghìn người tập trung tại quảng trường cách mạng ở La Habana với quốc kỳ màu đỏ, trắng và xanh.
Cùng ảnh chân dung cố lãnh tụ Fidel Castro để tham dự cuộc tuần hành tôn vinh những cống hiến của người lao động.
Đồng thời thể hiện sự ủng hộ đối với chính phủ Venezuela, đồng minh đối tác thương mại quan trọng của Cuba trong khu vực.
Ngoài lễ diễu hành, trong các ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 5 tại Cuba sẽ diễn ra nhiều sự kiện khác.
Như các đoàn nước ngoài tham gia hoạt động tình nguyện, thăm các tổ chức công nhân để tìm hiểu về đất nước và con người Cuba.
Năm nay, Cuba đón tiếp hơn 1.200 đoàn khách nước ngoài tới tham gia các sự kiện mừng Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Trong đó đoàn Mỹ ghi nhận mức tăng vọt về số lượng người tham gia.
Năm ngoái đã có 1.600 đoàn khách.
Nước ngoài đến từ 68 nước tham gia lễ diễu hành tại Cuba.
Hoạt động kỷ niệm mùng 1 tháng 5 tại Phần Lan vẫn diễn ra như truyền thống.
Với những cuộc hội họp và tuần hành của các tổ chức lao động.
Ở thủ đô Helsinki, ước tính có khoảng 12.000 người tuần hành đến quảng trường công nhân nằm gần nhà Quốc hội.
Các cuộc tuần hành cũng sẽ được tổ chức tại 30 thành phố, thị trấn.
Còn tại Ai Cập, nhân ngày 1 tháng 5, trong bài phát biểu trực tiếp trên truyền hình.
Tổng thống Abdel Fattah al-Sisi đã ca ngợi người lao động ở tất cả các ngành nghề.
Với những đóng góp to lớn giúp xây dựng lại đất nước và mang lại lợi ích cho mọi người dân.
Nhân sự kiện này, Tổng thống Ai Cập cũng vinh danh 12 người lao động lâu năm có nhiều thành tích.
Đồng thời ra lệnh cấp thêm 5,5 triệu đô la cho quỹ lao động khẩn cấp từ quỹ nhà nước Ai Cập muôn đời.